Một ca khu cách ly và 23 ca ở khu phong tỏa. Ngày 26 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Trong ngày, thành phố phát hiện thêm 264 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 130 ca cộng đồng, 111 ca khu cách ly và 23 ca ở khu phong tỏa.
So với ngày 25 tháng mười một, số lượng ca mắc được phát hiện ở Hà Nội tuy giảm.
Nhưng số ca trong cộng đồng lại tăng hơn.
Với 130 ca cộng đồng được phát hiện, đây được coi là ngày có số ca cộng đồng phát hiện cao thứ hai.
Kể từ khi dịch xuất hiện ở Hà Nội.
Phân bố 264 ca tại 29 trên 30 quận huyện gồm.
Đống Đa 36, Hà Đông 29, Long Biên 19, Nam Từ Liêm 15, Hoàng Mai 14, Thanh Trì 13, Mê Linh 13.
Hai Bà Trưng 13, Ba Đình 12, Đông Anh 12, Gia Lâm 11, Cầu Giấy 10, Quốc Oai 10, Bắc Từ Liêm 9.
Thanh Xuân 7, Ứng Hòa 6, Thanh Oai 5, Sơn Tây 5, Phú Xuyên 4, Tây Hồ 4, Thường Tín 4, Hoài Đức 2.
Trương Mỹ 3, Mỹ Đức 2.
Thanh Ngoài 2, Hoàn Kiếm 2, Thanh Trì 1, Đan Phượng 1, Sóc Sơn 1.
Phân bố 264 ca theo các chùm ca bệnh ổ dịch gồm.
Chùm F1 của sàng lọc ho sốt 182.
Liên quan các tỉnh có dịch 9 ca.
Liên quan các tỉnh có dịch thứ phát ba ca.
Ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 2 ca.
Ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 2 ca.
Ổ dịch đường Trần Duy Hưng 2 ca.
Ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Từ 1 ca.
Ổ dịch La Thành Giảng Võ 5 ca.
Ổ dịch Phú Đô.
Nam Từ Liêm mười ca.
Ổ dịch Yên Nội Đồng Quang 7 ca.
Sàng lọc ho sốt 41 ca.
Phân bố 130 ca cộng đồng theo chùm.
F1 của sàng lọc ho sốt 85.
Sàng lọc ho sốt 41.
Liên quan các tỉnh có dịch ba.
Liên quan các tỉnh có dịch thứ phát một.
Phân bố 130 ca cộng đồng.
Theo quận huyện gồm.
Đống Đa 27, Hà Đông.
25, Hai Bà Trưng 10, Đông Anh 9.
Thanh Trì 6, Ứng Hòa 6.
Cầu Giấy 5, Bắc Từ Liêm 4.
Tây Hồ 4, Gia Lâm 4.
Thanh Xuân 4, Ba Đình 3.
Hoàng Mai ba, Long Biên ba.
Quốc Oai 3, Sơn Tây 3.
Trương Mỹ 2, Mê Linh 2.
Thanh Oai 2, Nam Từ Liêm 2.
Hoàn Kiếm 1, Đan Phượng 1.
Sóc Sơn một.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
là chín chín mươi sáu ca
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng ba bốn trăm linh sáu ca.
Số mắc là người được cách ly.
Hà Nội tăng.
Cường phát hiện sớm các trường hợp.
Nghi mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Trước diễn biến dịch covid mười chín phức tạp.
Với 9 ngày liên tiếp có trên 200 ca mắc mới.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn.
Gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Phòng y tế, trung tâm y tế các quận.
Huyện, thị xã, các cơ sở khám.
Chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trong tình hình mới.
Với quan điểm xuyên suốt nhằm giữ vững thành quả.
Đã đạt được trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo vệ an toàn cho thủ đô.
Sở Y tế yêu cầu lãnh đạo các đơn vị.
Nghiêm túc triển khai thực hiện đầy đủ.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Của trung ương và thành phố.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị.
Trong ngành tiếp tục duy trì công tác điều tra.
Khoanh vùng, xử lý dịch.
Với tinh thần điều tra thần tốc.
Khoanh vùng nhỏ nhất, xử lý dịch triệt đề.
Triển khai tốt các hoạt động y tế.
Kiểm soát chặt chẽ, tránh lây nhiễm chéo.
Trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Song song với công tác giám sát.
Xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Đến từ địa bàn có dịch.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Y tế Hà Nội.
Cũng yêu cầu các đơn vị tăng cường giám sát.
Trọng điểm hội chứng cúm, viêm phổi nặng.
Giám sát trọng điểm covid mười chín.
Giám sát dựa vào sự kiện.
Việc giám sát phát hiện sớm.
Các trường hợp nghi mắc covid mười chín.
Tại cộng đồng cũng cần được thực hiện.
Bằng việc lấy mẫu xét nghiệm.
Các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc mới.
Theo nhận định của Bộ Y tế.
Trong thời gian tới, có thể sẽ tiếp tục.
Ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm.
và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
trong cộng đồng, nhất là trong điều kiện.
Thời tiết chuyển biến thuận lợi cho sự lây lan.
Của virus. Trong ngày 24 tháng 11.
Ca cộng đồng tại Hà Nội.
Cũng đạt mức kỷ lục khi ghi nhận.
109 ca cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Là tám tám trăm.
Trong đó số mắc ghi nhận.
Ngoài cộng đồng ba.
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín cho các đối tượng.
Từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Người có bệnh nền.
Ngay khi được phân bổ vaccine.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử.
Để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Tăng nhanh độ bao phủ mũi một.
Triển khai tiêm mũi hai cho những đối tượng.
Đã tiêm mũi một đủ thời gian.
và triển khai tiêm cho trẻ.
Từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thành phố.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Hà Nội đã tiêm tổng cộng 11.865.400.
Đạt tỷ lệ người dân trên mười tám.
Sống trên địa bàn.
Được tiêm một liều là 101.

trong đó năm bốn trăm bảy mươi hai tám trăm mười một người
472 811 người.
Đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
kể từ ngày hai mươi ba tháng mười một
Thành phố cũng đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine.
Cho lứa tuổi từ 15 đến 17 tuổi tại.
mươi chín quận huyện thị xã.
Tổng số mũi tiêm Hà Nội thực hiện được.
Cho lứa tuổi này.
đến nay là hai trăm ba mươi năm một trăm chín mươi chín
trong đó hai trăm ba mươi bốn ba trăm sáu mươi liều
Trong đó 234.360 liều đã được sử dụng.
Bản tin Bộ Y tế.
Về tình hình chống dịch covid mười chín.
Tại Việt Nam ngày 26 tháng.
Năm 2021. 1.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ mười 6 h ngày 25 tháng mười một.
Đến mười sáu h ngày 26 tháng mười một.
Trên hệ thống quốc gia quản lý.
ca bệnh covid mười chín
Ghi nhận 13.109 ca nhiễm mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh.
Và 13.094 ca ghi nhận.
Tăng 665 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố.
Có 7 288 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận.
Ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh.
cần thơ tám trăm chín mươi bảy
bình dương bảy trăm linh bảy

Trong đó có ba tỉnh thấp nhất là Điện Biên bốn.
Lào Cai 2, Yên Bái 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó.
Lâm Đồng giảm 123.
Gia Lai giảm 107.
Bình Phước giảm 71.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất.
So với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng hai trăm hai mươi.
Cần Thơ tăng một trăm năm mươi.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước.
Ghi nhận trong 7 ngày qua.
162 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 1 181 337 ca nhiễm.
đứng thứ ba mươi bảy
37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ.
Số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
việt nam đứng thứ một trăm năm mươi
150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 11 988 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4.
Năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Là 1.176.148.
Trong đó có 952 439 bệnh nhân.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Có ba tỉnh thành phố.
Không có ca lây nhiễm thứ phát.
Trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận.
Số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
tp hcm bốn trăm sáu mươi bốn một trăm tám mươi ca nhiễm
464 180.
Bình Dương 279 487.
đồng nai tám mươi năm sáu mươi bốn ca nhiễm
lòng an ba mươi bảy tám trăm hai mươi chín ca nhiễm
An 37 829, Tiền Giang hai mươi.
Hai. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế, cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
2 368 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi chín trăm năm mươi năm hai trăm linh ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị.

Năm bốn trăm năm mươi sáu ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ ba sáu trăm linh
mươi bốn ca, thở oxy dòng cao hfnc.
Thở máy không xâm lấn 145 ca.
Thở máy xâm lấn 529 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 phút ngày 25 tháng mười một.
đến mười bảy h ba mươi phút ngày hai mươi sáu tháng mười một
26 tháng mười một ghi nhận.
137 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 60.
Trong đó có 9 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua, 138.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín.
Tại Việt Nam tính đến nay là 24.500.
Chiếm tỷ lệ 2,1.
So với tổng số ca nhiễm.
Cao hơn trung bình của thế giới là một.
Tổng số ca tử vong.
Xếp thứ 34 trên 234 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 134 trên 224 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 10 trên 49.
Xếp thứ năm ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 28 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ 6 ASEAN.